Liên quan đến việc những người dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Hà Nội không được hỗ trợ kịp thời.
Đại diện CDC Hà Nội cho biết, hiện nay lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Nên mới dẫn đến tình trạng chậm xử lý những người nghi nhiễm trên địa bàn.
Nhiều ngày qua, Hà Nội trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.000 ca mắc covid mười chín.
Nhiều quận huyện đang căng mình truy vết, ghi nhận ca mắc, dẫn đến tình trạng nhiều F test nhanh dương tính.
Nhưng không được quận huyện hỗ trợ ngay.
Đơn cử là trường hợp gia đình 4 F tại Linh Đàm Hoàng Mai mắc covid mười 19 nhưng một tuần qua không được hỗ trợ.
Mới đây, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC, lý giải hiện nay.
Lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây, số mẫu dương tính nhiều hơn trước.
Nên phải làm cẩn thận, chắc chắn.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội phân tích, do có nhiều.
Mẫu dương tính, nhân viên y tế phải làm xét nghiệm 2 đến 3 lần mới có kết quả chắc chắn, do đó mới chậm hơn thông thường.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, không chỉ có CDC thực hiện, còn đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm, thời gian sẽ đảm bảo, nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn.
Ông Tuấn cho hay, việc chậm trả kết quả xét nghiệm covid mười chín là do số lượng mẫu tăng lên.
Số lượng mẫu dương tính nhiều nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Trước đây khi chưa ở trạng thái bình thường mới.
CDC là.
Một mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thì rất nhanh.
Bây giờ là 1 mẫu mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lần hai, lần ba.
Khẳng định xong phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp, chứ không chạy liên tục được.
Mẫu xét nghiệm dương tính nhiều thì sẽ mất thời gian hơn rất nhiều lần.
Chỉ tính riêng CDC Hà Nội, ngày làm vài nghìn mẫu xét nghiệm.
Ngoài CDC Hà Nội, một số quận huyện và bệnh viện thực hiện việc lấy mẫu và trả kết quả xét nghiệm.
Mỗi ngày Hà Nội xử lý trên 10 mẫu xét nghiệm, trong đó có cả mẫu cách ly, mẫu xét nghiệm lần 2, lần 3 tương đối lớn.
Trong trường hợp người dân test nhanh và nhận kết quả dương tính tại nhà.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội khuyến cáo người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm 5K.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm khoanh vùng xử lý các ổ dịch.
Ông Tuấn cũng chia sẻ thêm, hiện nay, người dân Hà Nội được điều trị cách ly theo dõi tại nhà.
Nên người dân yên tâm, khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể.
Sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này.
Dịch vụ test nhanh tại sân bay được triển khai từ tháng 7 năm 2021.
Nhằm kịp thời hỗ trợ cho những hành khách có nhu cầu xét nghiệm để đi máy bay.
Hiện nay do lượng khách sử dụng dịch vụ test nhanh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài giảm mạnh.
Khi tỷ lệ bao phủ vaccine của hành khách chiếm tỷ lệ lớn.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã thống nhất với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Tạm ngừng test nhanh tại sân bay từ ngày 16 tháng 12.
Hành khách đi máy bay qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài từ ngày 16 tháng 12.
Cần chủ động test nhanh covid mười chín tại các địa điểm được cấp phép của Bộ Y tế.
Theo quy định hiện nay, hành khách đi máy bay cần có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Nếu là người cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa.
Trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, vùng cách ly y tế hoặc phong tỏa.
Hành khách trên chuyến bay xuất phát từ các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Hành khách cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 ngày tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín theo phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Ngoài ra, hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, sử dụng ứng dụng bc covid.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Luôn đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc, thực hiện theo thông điệp 5K.
Đối với cảng hàng không quốc tế Nội Bài, tất cả các biện pháp phòng chống dịch đã được chủ động tăng cường.
Các phương án khai thác nhà ga T1, T2 và công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Đã được tính toán kỹ theo từng giai đoạn cụ thể.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã sẵn sàng tất cả các điều kiện đáp ứng phục vụ bay thương mại nội địa và quốc tế.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Khi thành phố thực hiện nới lỏng sống chung an toàn với Covid-19 thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu.
Nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày rất khó để biết được liệu người đối diện hay bản thân mình có mang mầm bệnh hay không.
Bên cạnh đó, những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới.
Sẽ là môi trường rất tốt để SARS-CoV-2 lây lan.
Số ca bệnh tại Hà Nội có thể tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần sớm kiểm soát tình hình, không để số ca tăng cao hơn nữa.
Nếu không muốn tình trạng quá tải hệ thống y tế xảy ra, tiến sĩ Phụ nhấn mạnh.
Theo ông, khi số ca mắc tăng quá cao, sức chịu đựng của ngành y tế sẽ không đủ.
Hậu quả là nhiều trường hợp mắc bệnh diễn tiến nặng sẽ không được tiếp cận với y tế.
Cũng như tư vấn và điều trị kịp thời.
Từ đó tỷ lệ bệnh nhân tử vong cũng sẽ tăng cao.
Với tỷ lệ vaccine cao, đa số bệnh nhân của thành phố sẽ chỉ diễn biến nhẹ hoặc có triệu chứng.
Tuy nhiên, cả chính quyền và người dân không nên lấy lý do tiêm vaccine đủ để chủ quan.
Lý do vì không phải 100% người dân tiêm đủ liều vaccine sẽ diễn biến nhẹ khi mắc covid mười chín.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm vaccine số lượng này không lớn nhưng có.
Ngoài ra, khi số ca mắc tăng cao, y tế quá tải.
Việc số trường hợp diễn biến nặng.
Tử vong tăng cao là hệ quả tất yếu.
Lấy một ví dụ đơn giản để hình dung.
Nếu như trước khi tiêm vaccine 10 ca mắc có một ca nặng.
Thì nay 100 ca mắc có một ca nặng.
Nếu cứ để số ca mắc tăng cao, không kiểm soát.
Thì tỷ lệ bệnh nặng sẽ tăng cao, kéo theo đó tỷ lệ tử vong.
Tiến sĩ Fu phân tích.
Người dân cần thực hiện nghiêm túc 5K.
Tôi luôn khuyến cáo các người dân cần đảm bảo thực hiện 5K của Bộ Y tế.
Trong bất cứ thời điểm nào.
Việc nghĩ rằng đã tiêm vaccine sẽ không mắc bệnh hoặc chỉ ở thể nhẹ.
Từ đó buông lỏng việc bảo vệ bản thân là rất nguy hiểm.
Tiến sĩ Fu nhấn mạnh.
Cũng theo ông, việc không thực hiện tốt 5K còn là điều kiện làm lây lan mầm bệnh cho người khác.
Đặc biệt là những đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi mắc bệnh nền.
Trẻ em hay những đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Việc tự ý thức bảo vệ bản thân là rất quan trọng.
Chúng ta luôn phải đề phòng trường hợp người bên cạnh.
Thậm chí bản thân mình đang là f.
Tiến sĩ Phu chia sẻ. Theo chuyên gia, trong giai đoạn hiện nay, những người dân nên hạn chế tiếp xúc.
Khi không thật sự cần thiết, tránh những hoạt động địa điểm có nguy cơ lây lan cao.
Như chợ búa không an toàn, hội họp không an toàn.
Hà Nội cũng cần tiếp tục kiện toàn các cơ sở tiếp nhận, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố cần tập huấn cho cán bộ, nhân viên y tế để làm sao tất cả người dân không may.
Nhiễm SARS-CoV-2 đều được tư vấn, theo dõi và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, các cơ sở y tế tại Hà Nội cũng cần nhanh chóng.
Chuẩn bị thêm giường bệnh để phòng trường hợp có f diễn biến nặng sẽ được can thiệp ngay.
Về việc tiêm vaccine, ngoài việc đảm bảo việc tiêm đầy đủ hai mũi cho người dân.
Thành phố cũng cần tiến tới tiêm mũi tăng cường cho người suy giảm miễn dịch.
Người cao tuổi, mắc bệnh nền, nhanh chóng tiêm mũi nhắc lại khi đảm bảo được nguồn vaccine.
Tiêm vaccine sống chung với dịch không có nghĩa là buông trôi thả lỏng.
Nếu cứ để số ca mắc tiếp tục tăng cao thì ngành y tế sẽ rất vất vả.
Nếu người dân cứ ra đường tụ tập ăn uống liên hoan, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Thì khó ngăn được số ca nhiễm COVID-19 tăng cao, tiến sĩ Fu lưu ý.
Vì thế, cả người dân và chính quyền cần có thái độ ứng phó quyết liệt hơn.
Để kiềm chế đà tăng số ca mắc, việc thả lỏng chủ quan là cực kỳ nguy hiểm.